Sáng nay ngày 11 tháng 8, liên ngành các cơ quan tư pháp trung ương phối hợp tổ chức công bố quyết định.
Đình chỉ điều tra bị can và công khai xin lỗi đối với ông Trần Văn Thêm.
Người từng bị tuyên phạt mức án tử hình đối với tội danh giết người cướp của 46 năm về trước.
Tại buổi công bố, đại diện cơ quan công an đã công bố quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can Trần Văn Thêm.
Theo đó, các cơ quan liên quan qua xác minh điều tra đã xác định.
Căn cứ quy định tại khoản 1 điều 107 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2000.
Căn cứ điểm E khoản 2 điều 34 và điểm A khoản 2 điều 164 Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can họ và tên Trần Văn Thêm.
Đây là một văn bản pháp lý của cơ quan có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Đồng thời, thay mặt Liên ngành Tư pháp Trung ương, ông Trần Văn Tuân, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã công khai xin lỗi đối với ông Trần Văn Thêm, là người bị kết án oan do người có thẩm quyền trong hoạt động tố tụng hình sự gây ra.
Các cơ quan chức năng sẽ phối hợp để bồi thường những khoản thiệt hại cho ông Trần Văn Thêm theo quy định của luật.
Bồi thường trách nhiệm của nhà nước.
Ngay sau buổi công bố quyết định đình chỉ điều tra đối với ông Trần Văn Thêm và công khai xin lỗi.
Các cơ quan sẽ công khai xin lỗi ông Thêm trên các phương tiện thông tin đại chúng và mong muốn chính quyền địa phương.
Làng xóm, gia đình tạo điều kiện cho ông Thêm có một cuộc sống tốt hơn.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, ông Trần Văn Thêm cảm ơn lãnh đạo các cơ quan có thẩm quyền và các cơ quan tiến hành tố tụng đã xác minh làm rõ và tổ chức minh oan cho ông.
Tại cuộc họp báo sau lễ công bố, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tối cao Bùi Ngọc Hòa khẳng định.
Tại quyết định số 01 UB ngày 23 tháng 5 năm 1975, Ủy ban Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã xem xét và quyết định hủy cả bản án sơ thẩm và bản án phúc thẩm đối với Trần Văn Thêm.
Giao cho Tòa án Nhân dân Vĩnh Phú xét xử lại theo thủ tục sơ thẩm.
Do đó, về mặt pháp lý thì từ ngày 23 tháng 5 năm 1975, hai bản án tử hình đối với ông Trần Văn Thêm đã bị hủy.
Tuy nhiên, để xảy ra vụ việc trên là do lỗi của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Sở kết luận được rằng là ông Trần Văn Thêm không phạm tội giết người, nhưng các cơ quan tiến hành tố tụng đã chậm ban hành quyết định theo luật kéo đến dài.
Đây là lỗi của các cơ quan thi hành tố tụng nói chung.
Theo đại diện Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đối với vụ án này, người gây ra vụ án đã chết nên cần phải giải quyết để chấm dứt vụ án, đồng thời bồi thường cho người oan sai.